Ty AIC và 35 bị cáo trong vụ án xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, công ty AIC và các đơn vị có liên quan. Trong vụ án này thì các bị cáo đã câu kết vi phạm các quy định về đấu thầu, đưa và nhận hối lộ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong số 36 bị cáo có 8 bị cáo đã xuất cảnh, bỏ trốn và bị cơ quan công an ra lệnh truy nã.
Các bị cáo này bị cơ quan tố tụng xác định là đã từ bỏ quyền bào chữa và bị đưa ra truy tố xét xử.
Theo cáo trạng, bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn đã thiết lập quan hệ với người có chức vụ.
Ở tỉnh Đồng Nai gồm Trần Đình Thành, Bí thư Tỉnh ủy, Đinh Quốc Thái, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Bồ Ngọc Thu, Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Đồng Nai, Phan Huy Anh Vũ, Giám đốc Bệnh viện Đồng Nai.
Đại diện chủ đầu tư để đặt vấn đề, đồng thời trực tiếp hoặc chỉ đạo nhân viên đưa tiền.
Lợi ích vật chất cho những người này với tổng số tiền 43,8 tỷ đồng để công ty AIC trúng thầu trái pháp luật.
Gian lận trong việc lập hồ sơ dự thầu để công ty AIC trúng 16 gói thầu của dự án bệnh viện Đồng Nai.
Với tổng giá trị hơn 665 tỷ đồng, gây thiệt hại hơn 152 tỷ đồng. Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 20 ngày.
Giả danh công an lừa đảo nhiều nạn nhân để chiếm đoạt số tiền lớn, đối tượng Nguyễn Thành Luân đã bị công an huyện Bát Xát.
Của tỉnh Lào Cai tạm giữ hình sự để điều tra.
Nhận đơn tố giác của nạn nhân về việc bị một đối tượng tự xưng là cán bộ công an.
Sau đó lừa đảo chiếm đoạt gần 50 triệu đồng bằng hình thức nhận làm bằng lái xe mô tô hạng A1.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bát Sát đã triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ bắt giữ Nguyễn Thành Luân.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Thành Luân đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Ngoài nội dung thực hiện vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nạn nhân trên.
Trong thời gian từ năm 2018 đến nay, Nguyễn Thành Luân còn chiếm đoạt tài sản của nhiều bị hại khác trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bát Xát cũng tuyên truyền cho người dân một số những thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản nêu trên.
Đồng thời thông báo ai là bị hại trong vụ án trên thì đến công an huyện Bát Sát của tỉnh Lào Cai trình báo.
Để giải quyết theo quy định của pháp luật.
Chuyển sang một thông tin khác, trong thời gian mùa cao điểm World Cup 2022, Công an tỉnh Bắc Ninh đã liên tiếp triệt xóa 3 đường dây đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc qua mạng với tổng số tiền là hơn 1.300 tỷ đồng.
Mới đây nhất ngày 19 tháng 12, Công an tỉnh Bắc Ninh đã phá thành công chuyên án bắt giữ 12 đối tượng trong đường dây đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc qua mạng có quy mô lớn.
Bước đầu đấu tranh, cơ quan công an xác định.
Từ ngày 19 tháng 11 năm 2022 đến ngày 6 tháng 12 năm 2022, các đối tượng đã giao dịch cá độ bóng đá khoảng 2.300.000 điểm.
Tương đương với số tiền trên 115 tỷ đồng.
Quá trình bắt giữ khám xét, cơ quan công an đã tạm giữ 4 xe máy, 4 xe ô tô, máy tính, điện thoại và nhiều đồ vật.
Tài liệu liên quan đến hành vi tổ chức đánh bạc của các đối tượng.
Hiện công an tỉnh Bắc Ninh đang đấu tranh mở rộng, làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng trong đường dây.
Còn tại Bình Dương, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương vừa phát hiện và triệt xóa một đường dây cá độ bóng đá.
Quá trình xác minh, lực lượng công an xác định đối tượng Nguyễn Hồng Anh trú tại tỉnh Bình Dương.
Hoạt động cá độ bóng đá ghi số đề cho nhiều con bạc tại địa phương với số tiền cực lớn.
Trong thời gian diễn ra vòng chung kết World Cup 2022, Nguyễn Hồng Anh lên mạng và tạo nhiều tài khoản cho các con bạc vào cá cược các trận bóng.
Qua làm việc, lực lượng công an xác định được tổng số tiền các đối tượng đã cá độ bóng đá là hơn 37 tỷ đồng.
Và thu giữ nhiều tài liệu đồ vật liên quan gồm 300 triệu đồng, 1.500 đô la Mỹ, thẻ tài khoản ngân hàng có tổng số tiền 145 triệu đồng.
Xe ô tô, điện thoại, laptop. Cơ quan cảnh sát điều tra đã tạm giữ đối tượng Nguyễn Hồng Anh và các đối tượng có liên quan để tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong hai ngày 19 và 20 tháng 12, Công an thị trấn Đồng Mỏ, huyện Chi Lăng của tỉnh Lạng Sơn đã thu nhận 14 khẩu súng và 64 viên đạn các loại do người dân tự nguyện giao nộp.
Theo đó, lực lượng công an đã thành lập hai điểm thu hồi vũ khí và liệu nổ công cụ hỗ trợ tại khu làng Trung và trụ sở công an thị trấn.
Kết quả trong 2 ngày đã thu hồi được 14 khẩu súng gồm 4 khẩu súng cồn, 8 khẩu súng tự chế.
Một khẩu súng khí nén, một khẩu súng quân dụng và 64 viên đạn các loại.
Từ nay đến Tết Nguyên đán, Công an thị trấn Đồng Mỏ sẽ tiếp tục phối hợp với các lực lượng nắm tình hình liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Đồng thời kiên quyết xử lý nghiêm đối với các trường hợp cố tình vi phạm pháp luật nhằm góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Mặc dù nằm trong danh mục cấm cá nhân sở hữu tàng trữ, tuy nhiên thời gian gần đây thì nhiều người vẫn lén lút sử dụng loại súng tự chế vào mục đích cá nhân.
Để đảm bảo an toàn xã hội thì Công an tỉnh Nghệ An đang tập trung kiểm tra, thu hồi và vận động người dân tự nguyện giao nộp loại vũ khí có tính sát thương cao này.
Đây là buổi tuyên truyền nâng cao nhận thức về mức độ nguy hiểm của các loại súng tự chế như súng kíp, hơi cồn, hơi ga được lực lượng công an phối hợp bộ đội biên phòng thực hiện thường xuyên tận nơi ở của các hộ dân khu vực biên giới.

đây là buổi tuyên truyền nâng cao nhận thức về mức độ nguy hiểm của các loại súng tự chế như súng kíp hơi cồn hơi ga được lực lượng công an phối hợp bộ đội biên phòng thực hiện thường xuyên tận nơi ở của các hộ dân khu vực biên phòng thực hiện thường xuyên tận nơi ở của các hộ dân khu vực biên phòng thực hiện thường xuyên tận nơi ở